Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, do đã nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Nên tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ mưa giảm nhanh.
Tuy nhiên, đêm nay và dạng sáng mai vẫn có thể xuất hiện mưa nhỏ.
Ban ngày trời duy trì tình trạng nhiều mây nên nhiệt độ đạt ở mức là 15 đến 24 độ.
Sau đó thì không khí lạnh sẽ suy yếu và lệch đông nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng sẽ giảm mưa, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ đạt ở mức là 21 hai mươi bốn độ.
Và sau đó nền nhiệt độ tại đây cũng sẽ tăng nhẹ trở lại khi không khí lạnh suy yếu dần.
Tại miền Trung, không khí lạnh kết hợp thêm nhiễu động trong gió đông vẫn gây ra mưa vừa.
Mưa to đến rất to tại các tỉnh thuộc khu vực phía nam của Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Đến hết ngày mai, nền nhiệt độ tại đây chỉ giao động ở mức là 17 đến 25 độ.
Bà con các khu vực này.
Cần lưu ý với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở khu vực ven sông suối và ngập úng tại khu vực đô thị.
Từ ngày bốn tháng 12 thì mưa sẽ giảm dần, cùng nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai có mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng lũ quét, xa lở đất cũng như ngập úng tại khu vực này.
Sau đó khi nhiễu động gió đông cùng không khí lạnh suy yếu.
Thì mưa rông tại đây sẽ giảm dần.
Còn về nhiệt độ tại đây cũng trong xu hướng tăng dần.
Cao nhất trong ngày đạt ở mức là 26 hai mươi 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong ngày hôm nay và ngày mai.
Do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông nên chiều tối sẽ có mưa rào rải rác.
Từ ngày mùng 4 thì nhiễu động trong gió đông dần suy yếu, mưa giảm hẳn.
Còn về nhiệt độ tại đây ngày đêm ở mức là từ 18 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và.
Gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Sau đó từ ngày mùng 4 thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Còn về nền nhiệt độ tại đây thì vẫn duy trì trong khoảng là từ 22 đến 34 độ.